Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới thì ngày hôm nay, 16 tháng 11.
Các tỉnh khu vực miền Trung, đặc biệt là Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa vừa mưa to.
Đi kèm với đó là nguy cơ xảy ra sạt lở đất tại những khu vực nhiều ngày qua có mưa lớn.
Do ảnh hưởng của cơn bão liên tiếp, đặc biệt là từ Nghệ An đến Quảng Nam.
Ngoài việc hoàn lưu bão gây mưa lớn tại một số khu vực.
Thì còn có nguy cơ xảy ra sạt lở đất tại các tỉnh, thành phố từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Nguy cơ xảy ra ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Theo hướng dẫn của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Lũ quét thường xảy ra bất ngờ tại các sông suối khu vực miền núi.
Lũ lên nhanh và cũng xuống nhanh, có sức tàn phá lớn, thường đi kèm với sạt lở đất đá.
Người dân cần cảnh giác trước các dấu hiệu xuất hiện lũ quét như mưa lớn nhiều ngày ở vùng thượng lưu.
Nước sông hoặc suối chuyển màu đục, có tiếng động bất thường của đất đá hoặc âm thanh lạ trong lòng đất.
Khi thấy các dấu hiệu trên, người dân cần nhanh chóng di chuyển khỏi khu vực có thể xảy ra lũ quét.
Đến nơi có vị trí cao hơn, sẵn sàng sơ tán theo hướng dẫn của chính quyền, an toàn tính mạng là quan trọng nhất.